Nắng nóng liên tục kéo dài từ đầu mùa khô cho đến nay đã khiến cho gần 42.000 hecta rừng trên địa bàn tỉnh Cà Mau bị khô hạn gay gắt.
Nguy cơ cháy rừng là rất cao. Hiện tỉnh Cà Mau đang nỗ lực phòng ngừa và kiểm soát kịp thời khi có cháy xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ.
Theo số liệu từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau, đến tuần đầu tháng 2 vừa qua, toàn bộ lâm phần rừng tràm của tỉnh đã khô hạn nặng.
Trong đó gần 13.200 ha dự báo ở cấp 4, cấp nguy hiểm và hơn 2.600 ha dự báo ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm, chiếm gần 40% diện tích toàn lâm phần. Từ đầu tháng giờ thì tỉnh cũng có đã đi kiểm tra rồi, rồi sở cũng đã kiểm tra, rồi chi cục cũng đã có đi kiểm tra rất nhiều đợt để làm gì xem những còn sơ suất gì á, những cái mà ở địa phương, địa bàn chủ rừng và các cái địa phương mà chưa làm tốt thì đôn đốc nhắc nhở, yêu cầu người ta khắc phục để đảm bảo là cái gì, là không để xảy ra cháy. Đấy là cái mục tiêu của chúng ta. Còn nếu mà giả sử nó có xảy ra cháy thì có cái lực lượng tại chỗ để dập tắt ngay, không cho nó cháy lan.
Ngoài tu sửa trang bị mới các máy móc thiết bị chuyên dụng để chủ động và phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Ngay từ đầu mùa khô năm 2019-2020, cơ quan chức năng của tỉnh Cà Mau đã chủ động đắp các đập, khép kín các cống để giữ nước ngọt, phát quang và khơi thông các tuyến.
Giao thông đường bộ và các tuyến kênh phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Lực lượng chức năng còn tổ chức nhiều lớp tập huấn phòng cháy chữa cháy rừng cho các đơn vị liên quan.
Đồng thời ký chương trình phối hợp phòng cháy chữa cháy rừng với chính quyền các xã, thị trấn và gần 4.800 hộ dân nhận khoán trên lâm phần rừng tràm U Minh Hạ.
Duy trì được lực lượng trực 24/24, từ đó mà khi mà phát hiện mũi lửa cháy sẽ có huy động kịp thời.
Kể cả cái lực lượng dân cư vùng đệm nhờ làm công tác phối kết hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và các đơn vị bạn xung quanh.
Cho nên là khi mà lửa phát hiện thì sẽ cơ động nhanh đến để dập tắt.
Đồng thời hiện nay cũng trang bị các trang thiết bị dụng cụ phục vụ cho công tác phòng cháy cháy hiện nay cũng rất tốt.
Cho nên là không để cháy lan cháy lớn xảy ra.
Mùa khô ở Cà Mau dự báo sẽ gai gắt hơn và kéo dài đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Kéo theo diện tích rừng khô hạn sẽ tiếp tục tăng nhanh cả về diện tích và cấp báo động.
Ứng phó trước tình hình trên, ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó chú trọng tăng cường phương tiện, lực lượng ứng trực trên các chòi canh lửa.
Đặc biệt tại những nơi có nguy cơ cháy cao để chủ động ngăn ngừa và kiểm soát kịp thời khi có cháy xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ.